Tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp ngài Rodrigo Duterte, Tổng thống Philippines, đang thăm chính thức nước ta.
Ngài Rodrigo Roa Duterte bày tỏ vui mừng được đến thăm Việt Nam nhân kỷ niệm 40 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Tổng thống ca ngợi lịch sử đấu tranh anh hùng vì độc lập, tự do của nhân dân Việt Nam, bày tỏ sự ngưỡng mộ đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đánh giá cao những thành tiệu to lớn Việt Nam đã đạt được sau 30 năm đổi mới, tin tưởng Việt Nam sẽ tiếp tục phát triển mạnh mẽ trong thời gian tới.
Tổng thống nhấn mạnh Philippines coi trọng thúc đẩy quan hệ hợp tác với Việt Nam trên tất cả các lĩnh vực.
Cho rằng việc hai bên tích cực triển khai hiệu quả nội hàm quan hệ đối tác chiến lược.
Sớm xây dựng và triển khai thông qua chương trình hành động giai đoạn 2017-2022, phát huy và khai thác hiệu quả tiềm năng hợp tác giữa hai nước.
Sẽ tạo sung lực mới cho sự phát triển của hai nước cũng như cho cả khu vực.
Tổng thống khẳng định nhân dân Philippines mãi mãi là người anh em tốt, bạn bè tốt của nhân dân Việt Nam.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt chào mừng Tổng thống Rodrigo Roa Duterte sang thăm chính thức Việt Nam.
Đánh giá cao kết quả hội đàm, hội kiến giữa lãnh đạo Việt Nam và Tổng thống nhằm hiện thực hóa.
Đưa quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước đi vào chiều sâu, thực chất, phù hợp với mong muốn và lợi ích của nhân dân hai nước.
Đóng góp vào hòa bình, ổn định và hợp tác ở khu vực.
Về vấn đề Biển Đông, Tổng Bí thư khẳng định lại lập trường của Việt Nam giải quyết tranh chấp thông qua các biện pháp hòa bình.
Trong đó bao gồm việc tôn trọng đầy đủ các tiến trình pháp lý và ngoại giao, không đe dọa hoặc sử dụng vũ lực, phù hợp với luật pháp quốc tế.
Trong đó có Công ước về luật biển của Liên Hợp Quốc năm 1982, thực hiện đầy đủ, hiệu quả tuyên bố về ứng xử của các bên tại Biển Đông DOC.
Và sớm xây dựng Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC.
Tổng Bí thư chúc Tổng thống và nhân dân Philippines thành công trong sự nghiệp xây dựng đất nước phồn vinh, hạnh phúc.
Đóng góp tích cực cho hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực.